Ngay sau khi Hiệp định Đối tác Tự nguyện về thực thi luật lâm nghiệp, quản trị rừng và thương mại lâm sản.
Giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu EU được ký kết tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phối hợp với báo Nông thôn Ngày nay đã tổ chức buổi tọa đàm trực tuyến với chủ đề.
Thực thi hiệp định, cơ hội và thách thức với xuất khẩu gỗ của Việt Nam.
Trong những năm qua, ngành lâm nghiệp đã có những bước tiến vượt bậc và đạt nhiều kết quả quan trọng.
Giá trị lâm nghiệp tăng bình quân 6,75% một năm giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Riêng năm 2017 đạt mức tăng trưởng 5,27%, giá trị xuất khẩu đạt trên 8 tỷ đồng.
Năm 2018, mục tiêu xuất khẩu phấn đấu đạt 9 tỷ đô la Mỹ.
Để tăng cường hiệu lực hiệu quả hoạt động trong lĩnh vực lâm nghiệp, năm hai nghìn.
Luật lâm nghiệp đã được Quốc hội thông qua và chính thức có hiệu lực từ tháng 1 năm 2013.
Cùng với đó, ngày 19 tháng.
Tháng 10 vừa qua, Việt Nam và Liên minh châu Âu EU đã ký kết hiệp định đối tác tự nguyện.
Về thực thi luật lâm nghiệp, quản trị rừng và thương mại lâm sản.
Đây được coi là những tiền đề quan trọng để thúc đẩy ngành lâm nghiệp phát triển bền vững.
Khi mà chúng ta xuất khẩu hàng vào EU, chúng ta đã có giấy phép FLEGT.
Nó cũng như một cái giấy thông hành, chúng tôi gọi nó như là một cái visa.
Như một cái giấy thông hành cho cái lô hàng đó được vào EU mà không phải làm trách nhiệm hải trình.
Tại buổi tọa đàm, theo đại diện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Hiệp định đối tác tự nguyện về thực thi luật lâm nghiệp, quản trị rừng và thương mại lâm sản.
Giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu EU sẽ giúp tăng cường quản trị rừng.
Giải quyết tình trạng khai thác gỗ bất hợp pháp và thúc đẩy thương mại gỗ.
Và các sản phẩm gỗ hợp pháp của Việt Nam xuất khẩu sang thị trường EU và các thị trường khác.
Đây cũng là tiền đề quan trọng để ngành lâm nghiệp thực hiện mục tiêu.
Nâng kim ngạch xuất khẩu gỗ và sản phẩm gỗ đạt 12 mười ba tỷ usd vào năm 2020, vượt lên đứng thứ tư thế giới.